Theo ban tổ chức, giải đấu năm nay quy tụ đầy đủ các vận động viên đỉnh cao trong cả nước.
Điều đó đã khẳng định uy tín của giải đấu.
Các vận động viên được thi đấu trên thành phố cao nguyên.
Khí hậu, thời tiết mát mẻ, nhiệt độ trong nhà thi đấu được đánh giá đạt tiêu chuẩn theo quy định quốc tế. Thời tiết rất ủng hộ và rất mát. Thì như các đồng chí đã biết ấy, tại nhà thi đấu của luật quốc tế đấy, nó quy định là nhiệt độ trong nhà thi đấu phải là 18 cho đến 24 độ C. Đó thì báo cáo đồng chí là năm nay là thời tiết.
Ủng hộ cho bóng bàn Việt Nam. Trước khi giải đấu diễn ra, đơn vị đăng cai đã phối hợp rất tốt với ban tổ chức.
Công tác chuẩn bị chú đáo theo tiêu chuẩn các trận đấu quốc tế.
Chúng tôi đã sẵn sàng cho giải đấu với điều kiện tốt nhất có thể.
Đây là cái địa dịp để cho nhân dân thành phố Đà Lạt, những người nói chung và người yêu môn bóng bàn nói riêng.
Có thể tiếp cận và được chứng kiến, được trực tiếp xem những cái vận động viên ưu tú nhất của đội tuyển bóng bàn Việt Nam thi đấu.
Giải năm nay thu hút 136 vận động viên đến từ 14 đoàn bóng bàn của các tỉnh, thành phố, ngành, doanh nghiệp trên toàn quốc.
Đặc biệt là sự có mặt của các tay vợt hàng đầu của nền bóng bàn nước nhà.
Trong đó có 37 vận động viên cấp kiện tướng và 58 vận động viên cấp 1.
Giải đấu đã diễn ra đầy lôi cuốn, hấp dẫn và kịch tính.
Qua đó cho thấy bước phát triển mạnh mẽ của bóng bàn Việt Nam thời gian qua.
Bởi họ phải đối mặt với những thách thức từ các tay vợt trẻ tiềm năng.
Thể hiện qua những trận đấu gay cấn, kịch tính và đã có những cuộc soán ngôi ngoạn mục của các tay vợt trẻ.
Trong suốt thời gian hơn 10 mùa giải, tay vợt Mai Hoàng Mỹ Trang.
Của đội Thành phố Hồ Chí Minh gần như thống trị ở nội dung đơn nữ.
Nhưng mùa giải này đã phải nhường ngôi cho nữ tuyển thủ trẻ đội tuyển quốc gia Nguyễn Thị Nga của đội Hà Nội.
Tay vợt thủ đô lần lượt vượt qua hai tay vợt thành phố Hồ Chí Minh.
Trong những ván đấu đầy cảm xúc và giành ngôi vương đơn nữ.
Em cảm thấy là mỗi một bạn bây giờ các bạn ấy đã biết ý thức được là.
Cái môn thể thao này là dành cho mình và để là theo một cách thực sự là chuyên nghiệp.
Và nên là tự bản thân các bạn ấy đã tự làm thế nào để mình có thể là chuyên nghiệp và phát triển hơn được.
Cùng với gương mặt mới, ngôi vô địch đơn nữ.
Một tay vợt khác của đội Hà Nội đã có những trận đấu bùng nổ để bước lên bục cao nhất.
Tay vợt trẻ Nguyễn Anh Tú đã có chuyến phiêu lưu cảm xúc qua từng trận đấu.
Trước khi soán ngôi vô địch.
Hai mùa giải liền của Đinh Quang Linh của đội quân đội.
Nguyễn Thị Nga và Nguyễn Anh Tú hiện là các tay vợt trẻ hàng đầu.
Với nhiều đóng góp vào thành tích của làng bóng bàn Việt Nam trên đấu trường khu vực và quốc tế.
Tuy nhiên, phải đến mùa giải năm nay.
Họ mới thật sự đạt tới độ chín để vươn tới vị thế vô địch quốc gia.
Qua đó chính thức khẳng định về sự chuyển giao lực lượng của làng bóng bàn nước nhà.
Ngay vận động viên trẻ chưa tham gia quốc tế thì có thể là cơ hội để làm quen.
Dần khi mà được nhiều cái sân chơi chuyên nghiệp.
Nó sẽ được nâng cao hơn nữa khi mà mình ra.
Mình làm tổ chức cái giải lớn hơn hoặc là mình ra cái đấu trường lớn hơn thì mình sẽ bắt nhịp nhanh hơn.
Năm nay, đội Hà Nội đã khẳng định được sức mạnh khi có những gương mặt kế thừa đầy triển vọng.
Họ đã giành 5 trên 7 bộ huy chương vàng của giải.
Gồm nội dung đơn nam, đơn nữ, đôi nam, đôi nam nữ và đồng đội nam.
Hàng năm thì mỗi một năm thì các em đều có nhiều tiến bộ.
Và với sự đầu tư của các địa phương, các tập huấn nước ngoài.
Rồi là thi đấu nhiều giải trong một năm qua nên trình độ chuyên môn năm nay là sẽ cao hơn năm trước.
Qua đó thì chúng tôi cũng tận dụng cơ hội này để đánh giá, nhìn nhận lại một năm đào tạo và huấn luyện của các em.
Mùa giải năm nay đã có những gương mặt mới bước lên bục cao nhất.
Đó chính là điều làm nên thành công của giải.
Khi tìm ra những tay vợt kế cận cho tuyển bóng.
Việt Nam. Bóng bàn Việt Nam rất vui mừng vì giải bóng bàn báo dân lần thứ 36 này, phải nói thẳng rằng là trình độ kỹ thuật của các em.
Nếu như không nói là vượt trội. Và cái điều này được thể hiện trong từng cặp đôi thi đấu cũng như từng đội thi đấu và cái tốc độ bóng cũng như là những cái rượt đuổi các tỷ số. Và điều đáng mừng mà tôi vẫn nói là chúng ta rất mừng, là rất mong muốn các vận động viên của chúng ta giữ được ngôi vô địch.
Nhưng đồng thời chúng ta cũng lại mong muốn rằng là có nhiều những động viên phát triển.
Vươn tới và để soán ngôi vô địch.
Hết sức là cảm ơn giải bóng bàn.
Bán cho dân.
giải bóng bàn ba mươi sáu
Trong mọi khó khăn.
Anh các chị báo Nhân dân cũng đồng hành cùng với Liên đoàn bóng bàn.
Để mà với ngành thể thao để chúng ta tổ chức tốt cái giải này.
Sau 6 ngày tranh tài sôi nổi và hấp dẫn.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 36.
Tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2018 đã khép lại.
Ban tổ chức đã trao 7 bộ huy chương với 28 giải thưởng.
Cùng giải triển vọng dành cho hai tay vợt trẻ nam nữ xuất sắc nhất.
Giải dành cho địa phương tích cực xây dựng thi đấu bóng bàn.
Và giải Hoa Khôi bóng bàn.
Chia tay giải đấu.
Chia tay khán giả phố núi.
Các vận động viên cùng hẹn gặp lại nhau.
Tại giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân.
Lần thứ